Những năm gần đây, suối Giàng của tỉnh Yên Bái đã thực sự trở thành điểm du lịch lý thú hấp dẫn du khách bốn phương.
Đóng góp và thành công đó chính là những mô hình du lịch cộng đồng do chính đồng bào Hơ Mông nơi đây tạo dựng nên.
Lần đầu tiên đến Suối Giàng, anh Lý Tường đến từ Vân Nam, Trung Quốc.
Không giấu được sự thích thú khi được trực tiếp nhìn ngắm những búp chè san tuyết xanh mướt còn nguyên phấn trắng.
Không chỉ được tự tay hái chè, sao chè và thưởng thức hương vị đậm đà của chè suối Giàng.
Anh Lý Tường còn được khám phá những nét văn hóa đặc sắc của đồng bào Mông nơi đây.

sau thành công đó anh đã trở thành một người hơ mông đầu tiên ở suối giàng
Sau thành công đó, anh Khua mạnh dạn thực hiện cách làm du lịch trải nghiệm thực tế.
Du khách khi đến với gia đình anh sẽ được trực tiếp hái những búp chè san.
Được tự tay sao chè và thưởng thức hương vị đậm đà của chè san tuyết suối Giàng.
Tiếp tục sao chè theo kiểu truyền thống như trước đây các cụ đã từng làm.
Và nhà mình là đời thứ sáu mà làm chè ở đây.
Thế nên hiện nay mình vẫn đang rất thích làm chè.
Chỉ nói đến chè là mình rất là thích.
Nằm ở độ cao.
Gần 1.400 mét so với mực nước biển.
Được bao bọc bởi những vách đá và rừng nguyên sinh.
Với hàng ngàn gốc chè san tuyết.
Cổ thụ hàng trăm năm tuổi.
Đã được công nhận là cây di sản Việt Nam.
Suối Giàng có cảnh quan thiên nhiên.
Vẫn còn giữ được vẻ đẹp hoang sơ thiên phú.
Đã và đang trở thành điểm du lịch.
Thu hút du khách bốn phương.
Người ta cũng đầu tư vào người ta khai thác.
Thì cái việc đó chúng tôi cũng đang chỉ đạo là.
Tuyệt đối không được phá vỡ cái cảnh.
Nguyên của thiên nhiên nó ban tặng.
Nhiên là xuống hàng thì cũng.
Rồi các cái nhú đá rồi.
Các cái xung quanh của cảnh quan đó.
Rừng đó thì không được chặt phá đi.
Để nó bảo vệ được cái nguyên sơ của nó.
Khu du lịch sinh thái Suối Giàng.
Đang dần phát huy được sức mạnh tiềm năng.
Của cộng đồng người Mông địa phương.
Trong tổ chức quản lý các hoạt động du lịch.
Đem lại nguồn thu nhập đáng kể cho bà con.
Đồng bào Mông.
Đã khẳng định được vai trò của mình.
Trong việc phát triển.
Du lịch ở Suối Giàng.